Dù nằm ngay cạnh nhà máy thủy điện Nậm Phàng có công suất là 36 MW.
Tuy nhiên từ nhiều năm nay thì hơn 40 hộ dân sinh sống tại thôn Giàng Trù.
Xã Nậm Khánh, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai vẫn chưa hề có điện.
Mặc dù để nhà máy thủy điện này có thể đi vào hoạt động thì người dân nơi đây đã phải đánh đổi.
Bằng nhiều hoa màu, đất đai vì lời hứa sẽ cấp điện cho người dân khi nhà máy hoàn thành.
Đây là thửa ruộng của gia đình anh Đặng Văn Chính tại thôn Giàng Trù, xã Nậm Khánh.
Kể từ khi nhà máy thủy điện Nậm Phàng đi vào hoạt động, số ruộng này của gia đình anh.
Cùng nhiều hộ khác đã phải bỏ không vì thiếu nước.
Theo anh Khánh và các hộ dân trong thôn thì nguyên nhân dẫn tới hiện tượng trên.
Là do quá trình thi công đường hầm của nhà máy thủy điện Nậm Phàng gây ra.
Từ khi cái thủy điện Nậm Phàng này xuống làm là mất nước, dân không có nước để làm ruộng.
Rất cực kỳ là hại cho dân và nhiều hộ là bây giờ là đói, không có nước để tưới tiêu để đến ruộng để làm ruộng.
Mặc dù phải bỏ không đất ruộng vì thiếu nước.
Tuy nhiên, các hộ dân tại thôn Giàng Trù vẫn chấp nhận đánh đổi để có điện.
Bởi khi bắt đầu giải phóng mặt bằng xây dựng nhà máy thủy điện Nậm Phàng.
Thì lãnh đạo công ty đã hứa sẽ cấp điện cho người dân sau khi nhà máy hoàn thành.
Tuy nhiên, sau 5 năm đi vào hoạt động đến nay, 43 hộ dân tại thôn Giàng Trù vẫn chưa có điện.
Dù đã nhiều lần kiến nghị đề xuất.
Xã Nậm Khánh thì có 3 cái thủy điện, trong đó 2 cái thủy điện người ta cấp điện cho dân sử dụng sinh hoạt bình thường, không vấn đề gì.
Mà cái thủy điện Nậm Khánh này, cái thủy điện to nhất của cái xã Nậm Khánh này.
Thì lại không làm được cái việc đó đối với người dân.
Mà lời hứa thì là hứa rất nhiều.
Nhưng khi đi vào hoạt động, một tháng các anh thu lợi được khoảng 1-2 tỷ.
Nhưng mà đối với người dân thì không được ảnh hưởng lợi một cái gì.
Chờ điện do nhà máy cung cấp mãi không được.
Các hộ gia đình trong thôn đã phải chung nhau kéo đường dây điện từ thôn Mà Phố.
Cách đó hơn 2 km với số tiền lên đến cả trăm triệu đồng.
Tuy nhiên, do đường dây không bảo đảm tiêu chuẩn.
Tổn do đường dây cao nên điện rất yếu và tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Một số hộ gia đình không có điều kiện thì vẫn dùng cách truyền thống.
Là các máy phát điện nhờ sức nước.
Nhưng đành bất lực vì nguồn nước ngày càng cạn dần.
Những hộ là có điều kiện hơn có thể là vay ngân hàng.
Để mua dây kéo từ ngoài thôn Mả Phố vào đây để sử dụng sinh hoạt hàng ngày.
Tuy nhiên thì điện thời điểm này là rất là yếu.
Những hộ mà không có điều kiện thì như trước đây có nước.
Thì họ dân có thể bán lợn, bán dê để mua những cái máy nhỏ.
Gọi là máy thủy nhỏ để lắp.
Tuy nhiên thì hiện nay thì nhà máy vào hoạt động ấy.
Thì các cái khe nước ở trong thôn thì nó bị hầu như là cạn hết nước.
Cho nên các cái máy thủy này không hoạt động được.
Cái lời hứa trước khi giải phóng mặt bằng.
Thì các anh giám đốc lên thì cũng làm việc với xã.
Thì cũng hứa với xã sẽ khi nào được.
Phát điện, vì cái đường điện này là kéo đường điện của 135.
Thế thì khi mà hòa mạng xong sẽ cung cấp điện cho thôn.
Cũng nhiều lần xã gọi lên cùng tháo gỡ những cái khó khăn.
Nhưng mà thủy điện cũng không chấp nhận.
Vì bây giờ nó thay đổi, ví dụ như công ty xây dựng.
Nó lại thay đổi giám đốc liên tục.
Ví dụ những cái người hứa hẹn ở đây bây giờ là về nghỉ rồi.
Thôn Giàng Chù hiện có 43 hộ dân thì có tới 27 hộ nghèo.
Một trong số những nguyên nhân khiến tỷ lệ nghèo cao hơn tới 50.
Đó chính là thiếu.
Điện dẫn đến khó tiếp cận với thông tin, khó đưa công nghệ vào sản xuất.
Vì vậy thời gian tới các cấp chính quyền chức năng tỉnh Lào Cai.
Cần nhanh chóng vào cuộc để kéo điện cho người dân.